Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua trên các tuyến đường của Hà Nội có rất nhiều xe ô tô tư nhân gắn biển phù hiệu của các cơ quan nhà nước như là Bộ Công an, Quốc phòng, vân vân.
Nhằm đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông khi có dấu hiệu vi phạm.
Trước thực trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm và tịch thu đối với những xe sử dụng phù hiệu không đúng quy định, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù được gắn phù hiệu C của Bộ Thông tin và Truyền thông, thế nhưng khi tìm hiểu thì cả xe và lái xe đều không có liên quan gì đến Bộ Thông tin và Truyền thông, mà chỉ là gửi xe qua đêm ở đây.
Cái phù hiệu ấy là khi mà đưa gửi xe ở Bộ Thông tin là người ta phát cho tôi cái phù hiệu ấy. Phù hiệu đấy lấy ở đâu anh? Lấy ở Bộ Thông tin luôn, lấy ở bảo vệ Bộ Thông tin. À, để bảo vệ phát cho anh à? Bảo vệ đưa cho anh để Lái xe của Bộ Thông tin Truyền thông. Không phải Bộ Thông tin mà xe anh gửi đấy là người ta đưa cho anh cái giấy là ra vào cổng cơ quan thôi.
Còn đây cũng là xe tư nhân nhưng trên kính lại dán phù hiệu K của Học viện An ninh Nhân dân.
Điều đáng nói là cả xe và lái xe đều không phải do Học viện An ninh Nhân dân quản lý.
Này thì mình biết em mình nó đi xe về quê thì nó dán lên thôi, nó làm giảng viên của Học viện An ninh thì nó được cấp.
Chỉ trong một giờ, lực lượng.
Cảnh sát giao thông đã phát hiện hàng chục trường hợp dùng phù hiệu không đúng quy định khi tham gia giao thông.
6 tháng đầu năm 2016, Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã xử lý gần 100 trường hợp xe gắn phù hiệu sai quy định.
Ô tô biển xanh, 26 ô tô biển đỏ vi phạm giao thông.
Cái việc mà các cái xe gắn các cái phù hiệu của ngành báo chí là một, công an là hai.
Cái xe mà phục vụ đê điều khi mà cảnh sát giao thông.
Gặp các cái biển đấy thì anh em cũng rất là ngại xử lý.
Thứ nhất, thứ hai là người ta lợi dụng các cái biển đấy để có khi thể vi phạm luật giao thông.
Có thể đi nhanh hơn một tí.
Ví dụ là khi mà đường nó ùn, người ta sẽ đi sai làn đường hoặc là vượt đèn đỏ.
Các cái biển này thì đối với giao thông ngoài đường thì không có giá trị cả.
Trừ các cái cuộc ví dụ như là đại hội Đảng, họp Quốc hội.
Qua đây, các cơ quan chức năng cần kiểm soát chặt các loại phù hiệu này.
Còn lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện và xử lý.
Những xe ô tô đeo phủ hiệu Bộ Công an và các cơ quan nhà nước không hợp lệ đang lưu hành.
Cũng như hợp lệ nhưng vi phạm luật giao thông.
Tất cả những phương tiện vi phạm luật giao thông đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Nhằm tạo sự bình đẳng cho người tham gia giao thông.